Thực hiện chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018, sáng nay tại Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc. Theo báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương và các ý kiến tại buổi làm việc, 15 năm thực hiện nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng đã nỗ lực phấn đấu phát triển mạnh mẽ và bền vững. Kinh tế Hải Phòng tăng trưởng cao, bình quân gấp 1,68 lần mức tăng trưởng chung
Cả nước. Giá trị tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân đầu người năm 2017 đạt 3.694 đô la Mỹ, gấp 1,54 lần bình quân của cả nước, tăng 5,43 lần so với năm 2003. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đô thị hóa, khai thác tốt tiềm năng lợi thế, giải quyết việc làm, bảo đảm an sinh xã hội, chú trọng phát triển tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, liên kết vùng và phát triển kinh tế đối ngoại.
Tuy nhiên, việc triển khai nghị quyết số 32 trong những năm đầu còn lúng túng, cơ chế chính sách cho phát triển thành phố Hải Phòng còn nhiều bất cập.
Mục tiêu cơ bản hoàn thành công nghiệp hóa, hiện đại hóa trước năm 2020 không đạt được.
Tốc độ tăng trưởng ngành công nghiệp của thành phố còn thua xa các địa phương đứng đầu cả nước về phát triển công nghiệp như Bắc Ninh, Bình Dương.
Phát triển kinh tế còn chưa tương xứng với vị trí, tiềm năng và lợi thế.
Thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng và đánh giá cao Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng trong việc thực hiện nghị quyết số 32.
Tương xứng với vị thế của một trong những thành phố có vị trí hết sức quan trọng về an ninh, chính trị, kinh tế, xã hội.

Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng chỉ ra những mặt còn hạn chế của thành phố Hải Phòng sau 15 năm thực hiện nghị quyết, chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế mà thành phố Hải Phòng có được. Thế mạnh của các đồng chí là có các cái đầu mối giao thông cảng biển, đường bộ, đường không, rồi được sự quan tâm của Trung ương, của cả nước. Thì so với cái đó ta chưa được như mong muốn, như trong báo cáo cũng đã nói rồi.

tương xứng với vị thế của một trong những thành phố có vị trí hết sức quan trọng về an ninh chính trị kinh tế xã hội

Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu các bộ ngành trung ương tập trung hỗ trợ, tạo điều kiện hơn nữa cho thành phố Hải Phòng trong thời gian tới. Bộ Chính trị cũng nhất trí với đề xuất của thành phố Hải Phòng để có được một nghị quyết mới, xây dựng cơ chế đặc thù cho Hải Phòng và một số địa phương khác. Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng, Bộ Chính trị đều thống nhất cao với báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương trong 15 năm thực hiện nghị quyết số.

Về định hướng trong thời gian tới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu thành phố Đà Nẵng tập trung phát triển các ngành thế mạnh, sớm khắc phục hậu quả còn để lại trong thời gian qua, xây dựng tổ chức Đảng đoàn kết và thống nhất cao.